Sau nhiều năm dự án xây dựng trung tâm thể thao Phan Đình Phùng bị đình trệ chưa thể thi công.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao các sở ngành liên quan xem xét điều chỉnh phương án đầu tư để dự án sớm triển khai trở lại.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các sở ngành liên quan xem xét phương thức đầu tư dự án xây dựng trung tâm thể thao Phan Đình Phùng.
Tiếp tục đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP hoặc dừng dự án BT chuyển sang hình thức đầu tư công.
Trong đó cần xem xét hệ quả pháp lý, tình huống phát sinh và giải pháp xử lý đối với phương thức đầu tư đề xuất chọn.
Cần đề xuất phương thức quản lý, khai thác hiệu quả khu đất, chấm dứt tình trạng để trống như hiện nay.
Dự án nhà thi đấu Phan Đình Phùng đã được Thủ tướng chấp thuận chủ trương đầu tư công theo hình thức BT từ năm 2008 và được triển khai từ tháng 3 2010.
Ban đầu dự án có mức đầu tư 988 tỷ đồng, sau đó điều chỉnh hai lần lên 1.954 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã tính toán sử dụng một số.
Khu đất để bù hoàn chi phí đầu tư cho dự án, nhưng đến nay vẫn chưa ngã ngũ.
Dự án được khởi công năm 2017 rồi đình trệ đến nay.